Việt Nam đã và đang trở thành một quốc gia phát triển mạnh mẽ như một công xưởng của thế giới.
Với rất nhiều mặt hàng, sản phẩm khác nhau, từ điện thoại, điện tử đến may mặc.
Với việc gia nhập mạnh mẽ vào kinh tế quốc tế trong giai đoạn hiện nay.
Và hàng loạt các hiệp định song phương và đa phương được ký kết.
Việt Nam sẽ trở thành một thị trường rộng lớn và đầy tiềm năng đối với thế giới.
Và Sri Lanka mong muốn sẽ trở thành một đối tác chiến lược tin cậy với Việt Nam trên hành trình này.
Tính cho tới thời điểm hiện tại.
Việt Nam và Sri Lanka đã ký kết 8 hiệp định hợp tác về văn hóa, thương mại, biểu chính.
Vận tải hàng không, kinh tế, khoa học và kỹ thuật, miễn trừ thị thực cho công dân hai nước.
Mang hộ chiếu công vụ và ngoại giao, du lịch, tránh đánh thuế hai lần.
Việc Việt Nam mở lại đại sứ quán tại Colombo vào tháng 4 năm 2000.
Và các chuyến thăm cấp nhà nước giữa các bên đã góp phần đưa quan hệ hai nước lên một tầm cao mới.
Quan hệ hợp tác giữa hai bên đã có những bước phát triển.
Trên nhiều lĩnh vực như kinh tế, chính trị, văn hóa, giáo dục.
Đặc biệt, hai bên đã phối hợp chặt chẽ trong phong trào không liên kết và trên các diễn đàn quốc tế khác.
Là một trong những thành viên sáng lập Công ước Luật Biển.
Sri Lanka luôn ủng hộ các nguyên tắc về bảo đảm an ninh và tự do hàng hải.
Giải quyết các tranh chấp trên biển bằng biện pháp hòa bình dựa trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Sri Lanka cũng hợp tác chặt chẽ với Việt Nam tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Ủng hộ Việt Nam ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền của Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2000.
Khẳng định ủng hộ Việt Nam ứng cử vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc 2020 2021.
Hội đồng Kinh tế và Xã hội Liên Hợp Quốc 2016-2019.
Trong hội nghị cấp cao G7 năm 2016 vừa qua tại Nhật Bản.
Thủ tướng của chúng tôi đã có thời gian gặp gỡ và trao đổi với thủ tướng của các bạn.
Về sự hợp tác giữa hai bên.
Có thể nói Sri Lanka luôn ủng hộ Việt Nam.
Và chúng tôi biết Việt Nam cũng luôn ủng hộ Sri Lanka trong mọi lĩnh vực.
Chúng ta cũng có thể dễ dàng nhận thấy sự đồng lòng hợp tác nhằm thúc đẩy phát triển cho cả hai quốc gia.
Tôi tin rằng mối quan hệ này sẽ ngày càng thắt chặt hơn nữa trong tất cả các lĩnh vực.
Bao gồm chính trị, kinh tế, văn hóa, giáo dục và nhiều lĩnh vực khác.
Bên cạnh việc phát huy và phát triển tích cực mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và hợp tác toàn diện trên nhiều lĩnh vực như chính trị.
Hợp tác nông nghiệp, thủy sản, trao đổi văn hóa du lịch.
Trong những năm gần đây, quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Sri Lanka.
Cũng đã phát triển tích cực và đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Kim ngạch thương mại hai chiều tăng 30% hàng năm, cao nhất trong số các nước Nam Á.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu giữa Việt Nam và Sri Lanka tăng trưởng khả quan.
Khi đạt mức 192 triệu đô la Mỹ trong năm 2015.
Và lên tới con số 325,6 triệu đô la Mỹ vào năm 2016.
Về đầu tư, tháng 10 năm 2011, Cục Đầu tư nước ngoài của Việt Nam.
Và Cục Đầu tư Sri Lanka đã ký biên bản hợp tác.
Xác định các lĩnh vực khuyến khích đầu tư của Sri Lanka vào Việt Nam.
Bao gồm dệt may, cao su, điện, điện tử, chế biến nông sản, thực phẩm.
Chế tác đá quý, đồ trang sức.
Các lĩnh vực khuyến khích đầu tư của Việt Nam vào Sri Lanka bao gồm.
Viễn thông, chế tạo máy nông nghiệp, nuôi trồng, chế biến thủy sản.
Thăm dò khai thác dầu khí.
Sản xuất đồ nhựa, vật liệu xây dựng.
Tính đến hết năm 2016, Sri Lanka đã có 15 dự án đầu tư trực tiếp còn hiệu lực.
Với tổng vốn đăng ký 83,77 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 48 trên 110 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, hai bên đã có sự hợp tác tốt đẹp và đạt hiệu quả cao trong nông nghiệp.
Thủy sản, thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao Bộ trưởng Nông nghiệp.
Nghề cá, thành lập tiểu ban hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp.
Nhằm thúc đẩy hợp tác nông nghiệp giữa hai nước.
Trình độ phát triển và cái định hướng phát triển kinh tế của hai nước.
Có một cái điểm rất là tương đồng.
Cái cơ hội ở chính là cái chỗ mà có thể học hỏi và hỗ trợ lẫn nhau.
Trong cái việc xây dựng một số những cái ngành.
Nhất là những cái ngành về nông nghiệp.
Những cái ngành về cơ khí nông nghiệp hay là phát triển về du lịch.
Những cái điểm đó nó cho thấy rằng.
Là nếu như mà hai bên cùng hợp tác với nhau.
Và cùng khai thác cái lợi thế của mình.
Thì có thể giúp nhau và hỗ trợ nhau phát triển trong thời gian tới.
Có thể nói rằng là Việt Nam và Sri Lanka đã có một cái mối quan hệ truyền thống hữu nghị rất là lâu đời.
Và trong những thời gian trước đây.
Thì Sri Lanka cũng là một trong những quốc gia.
Mà ủng hộ mạnh mẽ cái phong trào giải phóng dân tộc của Việt Nam.
Tuy nhiên là bước vào cái giai đoạn hòa bình, xây dựng và phát triển.
Thì do cái khó khăn của cả hai bên.
Và đặc biệt là những cái khó khăn từ phía bên Sri Lanka, cho nên là.
Trong thời gian qua thì mối quan hệ hợp tác thương mại.
Đầu tư và du lịch giữa hai bên vẫn còn chưa tương xứng được với tiềm năng cũng như là lợi thế.
Kể cả mong muốn của cả hai bên.
Tôi nghĩ rằng là nhà nước phải là người đi trước.
Mở đường và đặt nền móng và tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Tôi tin rằng là với cái truyền thống hữu nghị hợp tác tốt đẹp giữa hai bên.
Thì các quan hệ hợp tác về đầu tư, thương mại và du lịch sẽ tự động nó sẽ diễn ra.
Có thể thấy mối quan hệ tốt đẹp và tình hữu nghị truyền thống giữa hai nước đang là những.
Điều kiện thuận lợi để các bộ, ngành, doanh nghiệp hai nước tận dụng khai thác.
Thêm vào đó, chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 4 của Thủ tướng Sri Lanka.
Theo lời mời của Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc sẽ góp phần mở rộng.
Tăng cường hợp tác trên tất cả các lĩnh vực vì sự phồn vinh ở mỗi nước.
Trong chuyến thăm lần này, Thủ tướng Sri Lanka và phu nhân mong muốn thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác.
Mà hai bên quan tâm như thương mại, đầu tư, viễn thông, nuôi trồng, chế biến thủy sản.
Chế tạo máy, vật liệu xây dựng. Hai bên cũng sẽ trao đổi về các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Sri Lanka trong những ngày này đã chứng tỏ tình hữu nghị.
Và tinh thần phát huy truyền thống tốt đẹp của Việt Nam và Sri Lanka. Trong chuyến thăm này.
Thủ tướng của chúng tôi mong muốn thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác về thương mại, đầu tư.
Nuôi trồng và chế biến thủy sản.
Chế tạo máy, vật liệu xây dựng. Sri Lanka cũng rất quan tâm tới lĩnh vực công nghệ thông tin.
Một trong những lĩnh vực mà Sri Lanka có khá nhiều nguồn nhân lực chất lượng cao.
Sri Lanka thực ra là về trình độ công nghệ thông tin của họ rất là cao, họ cũng có rất nhiều.
Chuyên gia cũng như là nói được tiếng Anh, cũng như là có một số kinh nghiệm lĩnh vực trên các một số.
Mảng như là chứng khoán, như là các dự án chính phủ. Thế thì chúng tôi cũng quan tâm hợp tác để.
Cùng nhau phối hợp với các doanh nghiệp Sri Lanka để đưa các ứng dụng Sri Lanka sang Việt Nam.
Chuyên gia của Sri Lanka sang Việt Nam cũng như là hợp tác với cả các doanh nghiệp Sri Lanka ở khu vực.
Như châu Á Thái Bình Dương. Việt Nam đã và đang trở thành một quốc gia phát triển mạnh mẽ với nhiều.
Tầng sản xuất. Điều mà Sri Lanka mong muốn là được kết hợp chặt chẽ với Việt Nam, khai thác được tối.
Đa tiềm năng và sức mạnh của cả hai bên. Cũng đã có rất nhiều nhà đầu tư khác đang quan tâm tới thị.
Trường hấp dẫn này. Tôi cũng thấy có rất nhiều nhà đầu tư quan tâm tới thị trường bán lẻ của Việt Nam.
Và các thị trường như công nghệ thông tin, rất nhiều nhà đầu tư của Sri Lanka đang chuẩn bị để.
Bước vào thị trường của Việt Nam và tôi tin là các doanh nghiệp của Việt Nam, các nhà đầu tư của.
Việt Nam cũng có thể tìm kiếm được rất nhiều lĩnh vực tại Sri Lanka để có thể đầu tư kinh doanh.
Với hàng loạt các văn kiện, thỏa thuận hợp tác đã, đang và sẽ được ký kết, cùng với những nỗ.
Lực của chính phủ và nhân dân hai nước, Việt Nam và Sri Lanka đang đứng trước rất nhiều cơ hội hợp.
Tác toàn diện trên nhiều lĩnh vực và các mục tiêu mà hai bên đã đưa ra.
Sẽ là một tương lai không xa.